Thanh tra tỉnh Bạc Liêu vừa công bố kết luận thanh tra về việc chấp hành pháp luật trong quản lý sử dụng ngân sách và các nguồn kinh phí, quản lý đầu tư xây dựng cơ bản và mua sắm công tại thị xã Giá Rai.
Theo kết luận từ phía thanh tra qua kiểm tra tổng thể đã phát hiện sai phạm lên tới nhiều tỷ đồng trong việc tạm ứng cho các cơ quan, đơn vị trên địa bàn Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Theo kết luận của Thanh tra tỉnh Bạc Liêu, từ năm 2001 đến năm 2018, Ủy ban nhân dân huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai, đã giải quyết cho các đơn vị cơ quan tạm ứng với số tiền lên đến 22,7 tỷ đồng, trong đó có 6,5 tỷ đồng không đủ hồ sơ để quyết toán.

Sau khi có kết luận của Thanh tra tỉnh Bạc Liêu, mới đây, Thường trực Ủy ban Nhân dân thị xã Giá Rai đã xem xét, quyết toán được 1,9 tỷ đồng, còn 4,6 tỷ đồng do không đủ hồ sơ nên không thể quyết toán được.